Gia nghiên cứu học tập, tiếp tục ngày làm việc thứ hai. Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng, các đồng chí cán bộ chủ chốt các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội trong toàn hệ thống chính trị.
Dự hội nghị tại điểm cầu Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương truyền đạt chuyên đề tăng cường củng cố xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên trong giai đoạn mới. Theo trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trong những năm qua, việc nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và chất lượng đội ngũ đảng viên luôn được Đảng ta coi trọng và xác định là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên. Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị.

dự hội nghị tại điểm cầu bộ công an trung ương lãnh đạo các đồng chí trong đảng ủy viên trung ương các tổ chức chính trị xã hội trong tổ chức chính trị
dự hội nghị tại điểm cầu bộ công an trung ương lãnh đạo các đồng chí trong đảng ủy viên trung ương các tổ chức chính trị
dự hội nghị tại điểm cầu bộ công an trung ương lãnh đạo các tổ chức chính trị